Theo Bộ Y tế thông báo, ngày 17 tháng 3 có 5 bệnh nhân xét nghiệm dương tính SARS-CoV-2, cụ thể như sau.
Các bệnh số 62, bệnh nhân nam 18 tuổi, địa chỉ ở quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh từ Anh về Việt Nam.
Hiện tại bệnh nhân đang được cách ly tại Bệnh viện Việt Nam Thụy Điển Uông Bí, tình trạng sức khỏe ổn định.
Các bệnh số 63, bệnh nhân nữ, 20 tuổi, địa chỉ ở C2 trung cư Mandarin Garden.
Đường Hoàng Minh Giám, phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Bệnh nhân là du học sinh tại Anh, nhập cảnh về Nội Bài ngày 15 tháng 3 trên chuyến bay TG 5.
Bệnh nhân và những người tiếp xúc gần đã được đưa đến Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, tình trạng sức khỏe ổn định.
Ca bệnh số 64, bệnh nhân nữ 36 tuổi, địa chỉ tại phường 2, quận 8, tp Hồ Chí Minh.
Bệnh nhân đi cùng bạn trai từ Thụy Sĩ tới Dubai và về Việt Nam ngày 12 tháng 3.
Ngày 16 tháng 3, bệnh nhân được đưa đi cách ly tập trung tại quận 8.
Hiện tại bệnh nhân được cách ly tại bệnh viện giã chiến Củ Chi.
Có sức khỏe ổn định. Ca bệnh số 65, bệnh nhân nữ 28 tuổi, địa chỉ tại phường 7, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Làm việc tại công ty trách nhiệm hữu hạn Toto Việt Nam tại số 1A Phạm Ngọc Thạch, phường Bến Nghé, quận 1.
Bệnh nhân có tiếp xúc và làm việc cùng ca số 45 và 48.
Ngày 13 tháng 3 được đưa vào cách ly tập trung tại quận 8.
Hiện đã được chuyển đến cách ly tại Bệnh viện Giã chiến Củ Chi.
Ca bệnh số 66, bệnh nhân nữ 21 tuổi, trú tại trung cư Park View, số 107 Nguyễn Đức Cảnh, quận Phú Mỹ Hưng, quận 7.
Bệnh nhân về Việt Nam ngày 16 tháng 3 trên chuyến bay BR 395 số ghế 6G của hãng hàng không Eva Air.
Khi nhập cảnh vào Việt Nam, bệnh nhân không có triệu chứng bệnh, được lấy mẫu xét nghiệm cùng ngày.
Mẫu bệnh phẩm được Viện Pasteur tp Hcm xét nghiệm khẳng định cho kết quả dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện tổng số ca mắc tại Việt Nam đến thời điểm 19 h ngày 17 tháng 3 là 66 người.